Lễ diễu binh diễu hành kỷ niệm trọng thể 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu diễn ra vào sáng 7 tháng 5 tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Đây là sự kiện chính thức và quan trọng nhất trong chuỗi các sự kiện, hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đọc diễn văn kỷ niệm.
Lễ kỷ niệm vinh dự đón nhận lãng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chuyển lời chúc mừng, những tình cảm chân thành, thân thiết nhất và chúc lễ kỷ niệm thành công tốt đẹp của Tổng Bí thư tới toàn thể đại biểu, đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước.
Chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954 là một trong những đỉnh cao trói lọi.
Một kỳ tích vẻ vang trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc, là biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng và sức mạnh Việt Nam.
Là kết quả của sự nỗ lực bền bỉ, đấu tranh của toàn quân, toàn dân ta dưới ngọn cờ lãnh đạo của Đảng.
Đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Với chiến thắng lịch sử này, Việt Nam trở thành hình mẫu cho rất nhiều dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Trở thành nguồn động viên và khích lệ đối với con đường giải phóng dân tộc của các nước thuộc địa.
Cuộc chiến đấu của quân đội nhân dân Việt Nam trong những điều kiện gay go đã đưa đến thắng lợi ở chiến trường Điện Biên Phủ.
Nhân dân Việt Nam đã đạt được thêm một thắng lợi vĩ đại và chứng tỏ sức mạnh trong cuộc chiến đấu chính nghĩa chống sự xâm lược của đế quốc.
Đây là phần trích dẫn từ bài viết của tờ Nhân dân Nhật báo Bắc Kinh, Trung Quốc ra ngày 9 tháng 5 năm 19.
Khẳng định ý nghĩa to lớn của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Việc giải phóng Điện Biên Phủ một lần nữa làm cho toàn thế giới thấy rằng nhân dân Việt Nam đã vùng dậy.
Và không có một lực lượng nào khuất phục nổi, không một kẻ thù nào có thể chống lại được quyết tâm của nhân dân Việt Nam.
Giành độc lập dân tộc và tự do, âm mưu duy trì chế độ thực dân và đàn áp phong trào giải phóng dân tộc của các nước châu Á.
Đã đi đến chỗ thất bại.
Chiến thắng Điện Biên Phủ đã tạo nên bước ngoặt quan trọng cho cách mạng Việt Nam.
Tạo cơ sở căn bản và quyết định cho việc đi đến ký kết Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh tại Việt Nam.
Và lập lại hòa bình ở Đông Dương.
Ngày 21 tháng 7 năm 1954, Hiệp định Geneva được ký kết sau 75 ngày đàm phán căng thẳng và phức tạp.
Lần đầu tiên, một hội nghị quốc tế lớn với sự tham gia của cả năm cường quốc ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Là Liên Xô, Trung Quốc, Pháp, Anh và Mỹ.
Theo nội dung hiệp định, quân đội và vũ khí nước ngoài phải rút khỏi nước ta.
Miền Bắc nước ta từ vĩ tuyến 17 trở ra được hoàn toàn giải phóng, có điều kiện xây dựng trong hòa bình.
Làm hậu phương lớn cho cuộc kháng chiến tiếp theo nhằm hoàn thành sự nghiệp thống nhất đất nước. Cái hiệp định Geneva đó như là cái bước thứ nhất, nhưng cái bước thứ nhất cần thiết không khác được. Cái thứ hai nữa là cái.
Việc ký hiệp định, một cái hiệp định hòa bình, lập lại hòa bình trong cái xu thế của thế giới đang cần hòa bình, các nước lớn cũng sợ chiến tranh, cần cái hòa bình. Với nền ngoại giao nước ta, Hiệp định Geneva là điều ước quốc tế đa phương đầu tiên Việt Nam tham gia đàm phán, ký kết và thực thi.
Không chỉ khẳng định vị thế quốc gia độc lập và có chủ quyền của Việt Nam trên trường quốc tế.
Mà còn là một dấu mốc quan trọng trong sự phát triển của nền ngoại giao cách mạng Việt Nam.
Để lại nhiều bài học quý báu và tôi luyện nên nhiều nhà ngoại giao ưu tú trong thời đại Hồ Chí Minh.
70 năm trôi qua kể từ ngày Hiệp định Geneva được ký kết.
Việt Nam đang phát triển năng động, hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng, có vị thế và uy tín cao trên trường quốc tế.
Các bài học từ quá trình đàm phán, ký kết và thực thi Hiệp định Geneva đến ngày nay vẫn còn nguyên giá trị.
Nhất là đối với nhiệm vụ xây dựng nền ngoại giao toàn diện, hiện đại, mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam.
Và thực thi Hiệp định Geneva là một cuốn cẩm nang quý báu về trường phái đối ngoại và ngoại giao Việt Nam.
Việc đạt được Hiệp định Geneva vào năm 1954 là một thắng lợi to lớn của quân và dân ta.
Trải qua 70 năm, những bài học từ đàm phán, ký kết và thực thi Hiệp định Geneva vẫn còn nguyên giá trị.
Đối với công cuộc xây dựng, phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 49 năm giải phóng miền Nam thống nhất.
Đất nước, Bộ Ngoại giao tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày ký kết Hiệp định Geneva về đình chỉ chiến sự ở Việt Nam.
Một mốc son lịch sử trong sự nghiệp đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã tới dự và phát biểu.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang khẳng định với Hiệp định Geneva.
Lần đầu tiên trong lịch sử, các quyền dân tộc cơ bản của Việt Nam là độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ đã chính thức được khẳng định.
Trong một điều ước quốc tế và được các nước các bên tham dự hội nghị thừa nhận và tôn trọng.
Hiệp định Geneva đã thể hiện sáng ngời tâm thế, bản lĩnh và bản sắc ngoại giao Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh.
Khẳng định mạnh mẽ thông điệp về một nước Việt Nam yêu chuộng hòa bình, trọng công lý và lẽ phải.
Có ý chí quật cường bảo vệ độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, sẵn sàng hợp tác hữu nghị với mọi quốc gia, dân tộc trên thế giới.
Thắng lợi tại Hội nghị Geneva trước hết và quan trọng nhất là nhờ đường lối.
Cách mạng đúng đắn của Đảng dưới sự lãnh đạo, dẫn dắt tài tình của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Người anh hùng giải phóng dân tộc.
Thắng lợi này còn là kết tinh của tinh thần đấu tranh kiên cường, bất khuất và bền bỉ của quân và dân ta.
Trong 9 năm kháng chiến mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ lịch sử.
Trong bối cảnh thế giới đầy biến động phức tạp với nhiều cơ hội thách thức đa chiều như hiện nay.
Kỷ niệm 70 năm ký kết Hiệp định Geneva là dịp để thể hiện.
Hôm nay ôn lại lịch sử hào hùng của dân tộc, phấn khởi tự hào về các thế hệ đi trước.
Làm sâu sắc hơn nữa tầm vóc và ý nghĩa của thắng lợi đặc biệt quan trọng này.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc và vận dụng linh hoạt sáng tạo tư tưởng, phong cách.
Nghệ thuật của ngoại giao thời đại Hồ Chí Minh độc đáo và đặc sắc.
Mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam, gốc vững, thân chắc, cành uyển chuyển.
Để giữ gìn hòa bình, ổn định, tạo môi trường thuận lợi.
Đưa đất nước phát triển nhanh, bền vững, sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Như Bác Hồ kính yêu hằng mong ước.
Cùng với Hiệp định Sơ bộ 1946 và Hiệp định Paris 19.
Hiệp định Geneva 1954 là một mốc son trong lịch sử ngoại giao cách mạng Việt Nam.
Mang đậm dấu ấn tư tưởng, phong cách và nghệ thuật ngoại giao Hồ Chí Minh.
Quá trình đàm phán, ký kết và thực thi Hiệp định Geneva là cuốn cẩm nang.
Chứa đựng nhiều bài học sâu sắc, thể hiện bản sắc độc đáo.
Của trường phái đối ngoại và ngoại giao Việt Nam.
Đã được kế thừa, vận dụng sáng tạo và phát triển trong đàm phán ký kết.
Và thực thi Hiệp định Paris 1973 sau này.
Cũng như trong xây dựng phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Nhân dịp này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn về mốc son lịch sử của nền ngoại giao Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Dõi.
Xin chân thành cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin ông có thể chia sẻ những đánh giá về kết quả ý nghĩa của Hội nghị Geneva năm 1954.
Ngày 21 tháng 7 năm 1954, Hiệp định Geneva được ký kết.
Sau 75 ngày đàm phán căng thẳng và phức tạp.
Đúng như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đánh giá.
Hội nghị Geneva đã kết thúc, ngoại giao ta đã thắng lợi to.
Lần đầu tiên trong lịch sử dân tộc ta.
Các quyền dân tộc cơ bản của Việt Nam.
Độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Được khẳng định trong một điều ước quốc tế.
Được các nước tham gia hội nghị Geneva công nhận và tôn trọng.
Đây là thành quả đấu tranh quật cường của nhân dân ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng trong suốt cuộc kháng chiến trường kỳ.
Chống chủ nghĩa thực dân mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Cùng với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Hiệp định Geneva đã chấm dứt hoàn toàn sự đô hộ của chủ nghĩa thực dân cũ.
Kéo dài gần 100 năm ở nước ta.
Mở ra một chương mới trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước của nhân dân ta.
Đó là xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Đồng thời tiến hành cuộc cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân ở miền Nam.
Để đi tới thực hiện trọn vẹn mục tiêu độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Việc ký kết Hiệp định Geneva không chỉ là một mốc son lịch sử của dân tộc ta.
Mà còn mang ý nghĩa thời đại sâu sắc.
Bởi đây là thắng lợi chung của.
Ba nước Đông Dương và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Hiệp định này cùng với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đã cổ vũ mạnh mẽ cho các dân tộc bị áp bức đứng lên đấu tranh giải phóng dân tộc.
Mở ra một thời kỳ sụp đổ của chủ nghĩa thực dân trên toàn thế giới.
Với nền ngoại giao của nước ta.
Hiệp định Geneva là điều ước quốc tế đa phương đầu tiên.
Mà Việt Nam tham gia đàm phán, ký kết và thực thi.
Không chỉ khẳng định vị thế quốc gia độc lập.
Có chủ quyền của Việt Nam trên trường quốc.
Mà còn là một dấu mốc quan trọng trong sự phát triển của nền ngoại giao cách mạng Việt Nam.
Để lại nhiều bài học quý báu và tôi luyện.
Nên nhiều nhà ngoại giao ưu tú trong thời đại Hồ Chí Minh.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 hiện đang lưu giữ.
Bảo quản 14 km giá tài liệu phản ánh tình hình Việt Nam từ năm 1945 đến nay.
Trong số đó có khối tài liệu quý giá về chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Đằng sau mỗi tài liệu, hình ảnh lưu trữ là những câu chuyện khác nhau.
Nhưng đều thể hiện sự quyết tâm, mưu lược, sáng tạo của quân đội ta.
Mặc dù việc kéo pháo rất khó khăn vất vả.
Nhưng đã có lúc pháo được kéo vào lại phải kéo ra.
Chiến lược của ta được thay đổi linh hoạt để phù hợp với thực tiễn.
Qua những tư liệu, những hồi ức, hồi ký của các nhân chứng lịch sử.
Thì cũng là cung cấp một phần thông tin.
Để chúng tôi có thể đối chiếu thông tin với sự thật lịch sử của 70 năm trước.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã từ thay đổi phương châm chiến lược.
Từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc tiến chắc.
Thì cái quá trình mà thay đổi phương châm chiến dịch.
Là đại tướng cũng đã phải có một cái quá trình trăn trở nhiều ngày đêm không ngủ.
Để có một cái sự thay đổi quyết định chiến lược đó.
Hầu hết những tài liệu lưu trữ tại Trung tâm 3.
Đều là bản gốc có giá trị cao nhất và chuẩn xác nhất về sự kiện lịch sử đặc biệt này.
Qua đó cung cấp cho công chúng một phần lát cắt của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từ quá trình chuẩn bị đến diễn biến và kết quả ý nghĩa của chiến dịch.
Đặc biệt các tài liệu, tư liệu này cũng đã cho thấy.
Mối liên hệ giữa chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ và Hiệp định Geneva.
Bài trả lời phỏng vấn của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Về nhân tố quyết định của chiến thắng Điện Biên Phủ cũng đã khẳng định điều này.
Viết thư cho anh Giáp, nói là cố gắng làm xong đi trước ngày mùng 1 tháng 6 là ngày khai mạc hội nghị, thì tôi nói chuyện nó có vị trí, có thế hơn.
Nhà thơ Tố Hữu nói rằng là đồng chí Phạm Văn Đồng ở bên đó chắc đêm nay không ngủ.
Tin đây anh, Điện Biên Phủ hoàn thành.
Có thể nói là cái quyết sách của chúng ta đấy, chúng ta đã dồn tâm dốc sức vào.
Để mà làm nên cái chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Và cái đó là cái yếu tố quyết định cho cái thắng lợi của Hiệp định Geneva.
Bên cạnh nguồn tư liệu, tài liệu lịch sử trong nước.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 còn nỗ lực hợp tác với lưu trữ.
Nước bạn để làm phong phú thêm cũng như khẳng định rõ giá trị lịch sử, ý nghĩa của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cũng như Hiệp định Geneva. Hiện trung tâm đang tích cực giải mã nguồn tư liệu do phía Pháp cung cấp.
Để công bố cho công chúng góc nhìn đầy đủ, chính xác hơn.
Có những cái văn bản mà tôi thấy sử dụng rất là ý nghĩa mà cần trong thời gian tới cũng sẽ cần phải công bố rõ ràng hơn.
Nhất là những văn bản mà vừa được giải mật để thể hiện rằng là phía Pháp cũng đã chính thức thừa nhận thất bại.
Từ cái việc là giải trình ở trước Quốc hội, trước chính phủ cũng như là nhân dân của Pháp ở thời điểm đó.
Năm đã đi qua, nhưng giá trị và ý nghĩa lịch sử to lớn của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cũng như Hiệp định Geneva sẽ vẫn còn vang vọng mãi.
Và những tài liệu, tư liệu lịch sử này chính là minh chứng rõ ràng nhất, xác thực nhất và không. Và những tài liệu, tư liệu lịch sử này chính là minh chứng rõ ràng nhất,
Thực nhất mà.
Không ai có thể phủ nhận.
Vậy việc ký kết Hiệp định Geneva đã để lại những bài học kinh nghiệm nào cho nền ngoại giao Việt Nam?
Đặc biệt là khi chúng ta đang nỗ lực xây dựng nền ngoại giao toàn diện hiện đại.
Mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam hiện nay.
Có thể nói thì quá trình đàm phán, ký kết và thực thi Hiệp định Geneva.
Là một cuốn cẩm nang quý báu về trường phái đối ngoại và ngoại giao Việt Nam.
Đã được Đảng ta kế thừa, vận dụng sáng tạo và phát triển trong đàm phán, ký kết.
Và thực thi Hiệp định Paris năm 1973 sau này cũng như trong triển khai công tác đối ngoại hiện nay.
Bên cạnh những bài học về nguyên tắc như bảo đảm sự lãnh đạo thống nhất tuyệt đối của Đảng.
Kiên định độc lập, tự chủ trên cơ sở lợi ích quốc gia dân tộc.
Thì Hiệp định Geneva cũng để lại nhiều bài học còn nguyên giá trị.
Về phương pháp nghệ thuật ngoại giao mang đậm bản sắc ngoại giao Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh.
Đó là bài học về kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Đoàn kết dân tộc gắn kết với đoàn kết quốc tế để tạo nên một sức mạnh vô địch.
Trong quá trình đàm phán Hiệp định Geneva, chúng ta đã không ngừng mở rộng đoàn kết quốc tế.
Tranh thủ sự ủng hộ của nhân dân thế giới cho sự nghiệp đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Việt Nam chúng ta.
Đó là bài học về kiên định mục tiêu, nguyên tắc, song linh hoạt, biến hóa về sách lược.
Theo phương châm dĩ bất biến, ứng vạn biến.
Trong suốt quá trình đàm phán, ký kết và thực thi.
Hiệp định Geneva, chúng ta đã luôn kiên trì nguyên tắc hòa bình, độc lập dân tộc và toàn vẹn lãnh thổ.
Song cơ động, linh hoạt, có sách lược phù hợp với tương quan lực lượng.
Với bối cảnh tình hình quốc tế và khu vực để giành được mục tiêu chiến lược cuối cùng.
Đó là bài học về luôn luôn coi trọng công tác nghiên cứu, đánh giá và dự báo tình hình.
Chúng ta phải biết mình, biết người, biết thời, biết thế để từ đó biết tiến, biết thoái.
Biết cương, biết nhu.
Đây là bài học sâu sắc còn nguyên giá trị trong bối cảnh thế giới hiện nay đang biến động rất phức tạp và khó lường.
Đó là bài học về sử dụng đối thoại và đàm phán hòa bình để giải quyết bất đồng, xung đột trong quan hệ quốc tế.
Đây là bài học mang tính thời đại, nhất là khi nhiều xung đột phức tạp đang diễn ra trên thế giới như hiện nay.
Xin Bộ trưởng có thể chia sẻ những đánh giá về sự hỗ trợ giúp đỡ, ủng hộ của bạn bè tiến bộ trên thế giới.
Dành cho nhân dân Việt Nam trong quá trình đàm phán và ký kết Hiệp định Geneva.
Cuộc đấu tranh chính nghĩa vì hòa bình, độc lập dân tộc, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của nhân dân ta.
Phù hợp với xu thế của thời đại và nguyện vọng chung của nhân dân tiến bộ trên thế giới.
Do đó, trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước nói chung.
Và trong đàm phán ký kết thực thi Hiệp định Geneva nói riêng.
Chúng ta luôn nhận được sự ủng hộ to lớn và quý báu.
Cả về vật chất và tinh thần của bạn bè quốc tế.
Trước hết là từ Lào, Campuchia, các nước xã hội chủ nghĩa và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên toàn thế giới.
Trong công cuộc đổi mới, thực hiện đường lối đối ngoại đúng đắn của Đảng.
Chúng ta tiếp tục nhận được sự ủng hộ và hợp tác quý báu của cộng đồng quốc tế.
Trên cơ sở bình đẳng và hợp tác cùng có lợi.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn trân trọng và mãi mãi ghi.
Nhớ sự ủng hộ, sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Đồng thời trong khả năng của mình.
Luôn ủng hộ và đóng góp tích cực, có trách nhiệm vào nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Vì hòa bình, độc lập dân chủ và tiến bộ trên thế giới.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Bộ trưởng trong chương trình ngày hôm nay.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và.
Hẹn gặp lại.